Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông ở một vài nơi, gió đông nam cấp 4, nhiệt độ trong khoảng từ 26 đến 32 độ. Khu vực huyện đảo.